Và các bạn, nhu cầu vay vốn khởi nghiệp hay đơn giản là tìm cơ hội thoát nghèo là mong muốn chính đáng của người dân, đặc biệt là những người ở vùng nông thôn, mà ở nơi mà không phải lúc nào cũng có điều kiện tiếp cận tới các ngân hàng.
Đây là một trong những lý do mà các quỹ tín dụng nhân dân ra đời.
Hiểu nôm na thì đây là tổ chức hoạt động theo mô hình hợp tác xã trong lĩnh vực cho vay.
Các thành viên đóng góp vốn và dùng nguồn vốn này để cho vay và chia lợi nhuận theo tỷ lệ góp vốn.
Với quy mô hiện nay khoảng 1.200 quỹ tín dụng nhân dân.
Huy động trên 100.000 tỷ đồng cung cấp tín dụng cho khoảng 8 đến 9 triệu người.
Thì hình thức quỹ này đã và đang đóng góp vai trò đáng kể trong việc phát triển bền vững kinh tế nông thôn.
Đồng thời góp phần đẩy lùi nạn chơi hụi hay là tín dụng đen.
Tuy nhiên thì việc hàng loạt các quỹ tín dụng đen đã bị vỡ hoặc là đóng băng trong thời gian gần đây.
Đã cho thấy những bất cập của chính mô hình này và nó cũng đang đặt ra những thách thức không nhỏ đối với cơ quan quản lý.
Quỹ tín dụng nhân dân Thái Bình thành lập năm 1994 do 10 thành viên góp vốn.
Ông Vũ Công Liêm, ngụ tại phường Tân Hòa, thành phố Biên Hòa làm giám đốc.
Quỹ hoạt động theo mô hình hợp tác xã và luật các tổ chức tín dụng.
Việc Quỹ tín dụng nhân dân Thái Bình mất khả năng chi trả cho khoảng 80 khách hàng.
Với số tiền hơn 50 tỷ đồng đã xảy ra từ đầu năm hai nghìn.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chi nhánh Đồng Nai tiến hành thanh kiểm tra.
Thấy quỹ vi phạm các quy định trong huy động, sử dụng vốn.
Nên gửi văn bản đề nghị công an tỉnh Đồng Nai vào cuộc điều tra.
Giữa năm 2017, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án.
Ông Vũ Công Liêm sử dụng uy tín cá nhân, uy tín của Quỹ tín dụng nhân dân.
Để huy động và sử dụng tiền gửi trái quy định của pháp luật và Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Cá nhân ông Liêm đã thao túng quỹ, cố ý làm trái nhằm tư lợi.
Chỉ đạo các nhân viên dưới quyền làm sai, làm giả hồ sơ để rút tiền sử dụng cho mục đích cá nhân.
Sau khi gây ra sai phạm, ông Liêm bỏ trốn.
Huy động tiền nhàn rỗi của cá nhân, tổ chức, doanh nghiệp cho vay nhưng không thu hồi được vốn.
Khiến Quỹ tín dụng nhân dân Hoàng Đồng, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa mất khả năng thanh toán.
Gây thiệt hại hơn 28 tỷ đồng.
Các cơ quan chức năng tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Giám đốc Quỹ tín dụng nhân dân Hoàng Đồng Nguyễn Hữu Nha, sinh năm một nghìn chín.
Vì vi phạm các quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Cả hai vụ trên đến nay.
Tiền gửi của người dân vẫn chưa thể lấy được gốc và lãi.
Và cũng không có cơ quan nào đứng ra giải quyết tiền gửi cho người dân.
Câu hỏi đặt ra là giám đốc Quỹ tín dụng nhân dân đi tù thì người dân mất tiền gửi.
Và cùng tham gia bình luận phân tích trong chương trình Thương trường và Pháp luật tuần này.
Sẽ là hai vị khách mời.
Đầu tiên xin được giới thiệu Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Mùi, chuyên gia tài chính ngân hàng.
Và luật sư Trương Thanh Đức, Chủ tịch Hội đồng thành viên công ty luật Basico.
Cảm ơn hai vị khách mời đã dành thời gian đến với chương trình của chúng tôi hôm nay.
Thưa Phó giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thị Mùi.
Giờ thì chúng ta cũng đã thống kê là có khoảng 1.200 quỹ tín dụng nhân dân.
Ở gần 60 tỉnh thành phố rồi.
Và những con số này sẽ còn tăng hơn nữa khi mà ngân hàng nhà nước cũng đang.
Triển khai một cái đề án phát triển hệ thống quỹ tín dụng nhân dân đến năm 2020.
Và thậm chí là còn dài hơn nữa.
Vậy thì tại sao nhà nước và ngân hàng nhà nước lại quan tâm nhiều như vậy?
Đối với hệ thống các tổ chức tín dụng nhân dân.
Cái sức ảnh hưởng của các cái mô hình này như thế nào?
Theo suy nghĩ của tôi thì quỹ tín dụng nhân dân hay là các cái tổ chức khác.
Như là ngân hàng hợp tác hoặc là các cái tổ chức tài chính vi mô khác.
Nói tóm lại, đây là tổ chức tài chính tín dụng phi ngân hàng.
Thì những cái tổ chức này rất là cần thiết.
Ở các cái địa bàn nông nghiệp, nông thôn, nông dân.
Và đặc biệt là vùng sâu vùng xa, những cái nơi mà không phải dễ dàng.
Các cái chi nhánh ngân hàng thương mại mà có thể vươn tới được.
Chính sự phát triển của các tổ chức tài chính vi mô nói chung.
Trong đó có quỹ tín dụng nhân dân.
Thì nó có những cái tác dụng rất là lớn.
Ở cái khía cạnh là từng bước để hạn chế, ngăn chặn, đẩy lùi.
Cái tín dụng đen, tín dụng nặng lãi.
Mà người dân khó hoặc là chưa có điều kiện.
Hoặc không đủ điều kiện để tiếp cận tín dụng ngân hàng.
Của các tổ chức ngân hàng thương mại.
Cái thứ hai nữa là.
Cũng chính sự phát triển của các cái tổ chức tài chính vi mô nói chung.
Và trong đó có quỹ tín dụng nhân dân.
Thì nó cũng tạo điều kiện để thực hiện.
Một cái chủ trương rất đúng của Đảng, Nhà nước.
Đó là từng bước cơ cấu lại.
Cái lĩnh vực nông nghiệp nông thôn.
Và tạo điều kiện cho những cái vùng này.
Có điều kiện phát triển.
Nên là tôi nghĩ là cái chủ trương.
Là phát triển các tổ chức tài chính vi mô.
Ở các địa phương, trong đó có quỹ tín dụng nhân dân.
Thì làm sao phải đặc biệt chú tâm đến.
Nhưng mà phát triển thế nào?
Để cho nó.
Thực sự hiệu quả, đây là vấn đề cần phải làm rõ.
Và phải cần phải bàn đến.
Vâng, đó là vấn đề sẽ cần phải bàn đến.
Nhiều hơn nữa khi mà chúng ta cũng đang thấy.
Có rất nhiều các vấn đề bất cập đã diễn ra.
Nhưng nhìn về.
Cái sức hấp dẫn của.
Cái mô hình quỹ tín dụng nhân dân này.
Thì luật sư Trương Thanh Đức có ý kiến như thế nào?
Bởi vì như.
Phó giáo sư tiến sĩ Mùi cũng đã nói rằng là.
Đây là một trong những mục đích.
Là để đẩy lùi.
Cái nạn tín dụng đen, tín dụng nặng lãi.
Vậy thì cái sức cạnh tranh của nó.
Cái sức hấp dẫn của nó so với các cái mô hình.
Mà người ta có thể dễ dàng tìm kiếm.
Ở các vùng nông thôn kia như thế nào?
Tôi cho rằng là cái mô hình này.
Thực sự là rất là cần thiết, rất là hay.
Vấn đề là chúng ta quản lý và chúng ta.
Phát triển và chúng ta đảm bảo.
Cái an toàn của nó như thế nào thôi.
Cách đây vài chục năm chẳng hạn.
So đến bây giờ thì cái hệ thống.
Chi nhánh, hệ thống mạng lưới, quy mô của.
Các ngân hàng thương mại phải nói là tăng lên đến hàng chục lần.
Thế nhưng bên cạnh đấy.
Thì quỹ tín dụng vẫn cứ tăng lên.
Cách đây vài năm thì tôi mới nghe nói.
Là gần nghìn quỹ thôi thì bây giờ số liệu đã thấy là.
1.200. Và đặc biệt là.
Bên cạnh cái hệ thống.
Ngân hàng, quỹ tín dụng, các tổ chức kinh.
Vi mô công ty tài chính phát triển như thế.
Mà cho vay nặng lãi vẫn cứ tăng.
Thì mới thấy rằng vẫn chưa đáp ứng được.
Cái nhu cầu của người dân, nhu cầu của xã hội.
Và quỹ tín dụng thì tôi thấy.
Nó có cái rất là tốt.
Ở cái chỗ là không tập trung.
Ở thành phố là những nơi mà thị trường.
Cạnh tranh ngân hàng phục vụ.
Rất là nhiều rồi. Chủ yếu.
Là ở cái nông thôn thì là những cái nơi.
Mà gần như còn thiếu vắng.
Các cái tổ chức tín dụng.
Những cái người mà gửi tiền, những cái người.
Mà vay tiền đấy thì hầu như là.
Thân quen, những người làm việc đấy là biết nhau hết.
Tư cách đạo đức làm ăn như thế nào.
Hàng ngày gặp nhau.
Vì cái quy mô của họ là loanh quanh.
Xã hoặc một vài xã đều là cận kề thôi.
Chứ không có cái đoạn.
Cách trở về cái địa lý.
Tạo được cái lòng tin, nó tạo được.
Cái sự thuận lợi bà con đôi khi.
Là 8 giờ đến ngân hàng.
Chưa mở cửa nhưng ở quỹ tín dụng là có những nơi.
Giờ người ta đã giao dịch rồi.
Đặc biệt là tôi thấy tôi tiếp cận.
Một số quỹ tín dụng tôi thấy rằng.
Tôi cũng không ngờ là lãi suất rất thấp.
Thấp hơn lãi suất của ngân hàng, thấp hơn.
Hẳn lãi suất của cho vay tiêu dùng.
Với lại những cái cho vay bên ngoài khác.
Thì đấy là một trong những lợi thế.
Và trên thực tế.
Có những quỹ tín dụng phát triển rất tốt.
Quy mô dư nợ hàng nghìn tỷ.
Chất lượng nhiều năm nay được bảo đảm.
Nhưng tất nhiên đúng là nó có nhiều cái.
Mặt trái chúng ta cần hết sức thận trọng, hết sức xem xét.
Với cái tính chất là tương hỗ.
Để tạo điều kiện cho người dân phát triển.
Thế thì cái người đứng đầu.
Và ban điều hành quỹ thì có thể là do.
Non kém về chuyên môn nghiệp vụ.
Về vấn quản lý kinh doanh, đấy là một.
Khía cạnh thứ hai đó là.
Rất lớn mà những cái quỹ vừa qua.
Đổ vỡ đó là đạo đức nghề nghiệp.
Thế thì cái đấy là cái.
Mà lớn nhất của các quỹ tín dụng nhân dân.
Thứ hai phải kể đến đó là.
Không thể bỏ qua được.
Cái vai trò quản lý của các cơ quan.
Quản lý, cơ quan quản lý đây mà.
Trực tiếp liên đới nhất đó là.
Chi nhánh ngân hàng nhà nước ở cái địa phương.
Mà cái quỹ tín dụng nhân dân đóng địa bàn.
Rồi cục thanh tra giám sát.
An toàn của.
Ngân hàng nhà nước đóng ở các cái khu vực.
Và cái thứ ba nữa cũng phải.
Nhìn nhận đến đó là cái vai trò của.
Của địa phương.
Cái hành lang pháp lý gần đây thì.
Một vài năm gần đây thì đối với.
Các tổ chức tài chính vi mô thì đã từng bước.
Được hoàn thiện nhưng mà.
Những cái quy định nó chi tiết để.
Tạo điều kiện cho quỹ tín dụng nhân dân hoạt động.
Trong một cái khuôn khổ pháp lý cho phép.
Và tăng cường thanh tra giám sát thì.
Ở một khía cạnh nhất định tôi vẫn nghĩ rằng là.
Nó chưa đầy đủ và chính những khía cạnh đó.
Nó đã tạo điều kiện cho những người.
Mà lợi dụng.
Cái kẽ hở của cơ chế.
Chính sách, văn bản pháp lý và lại.
Vi phạm cái đạo đức nghề nghiệp trong kinh doanh.
Mới dẫn đến cộng với cái yếu kém.
Trong kinh doanh đã dẫn đến những cái.
Quỹ tín dụng này bị đổ bể như khía cạnh này.
Vâng, luật sư Thanh Đức có thể bổ sung thêm điều gì hay không?
Đối với lại quỹ tín dụng.
Thì về lý.
Nó khó hơn rất là nhiều.
Thành viên quỹ thì phải là những người.
Có góp tiền, có tham gia.
Những người như.
Là thành viên mới được vay.
Ví dụ cũng cho vay công ty, cho vay pháp nhân.
Nhưng chỉ được cho vay trong cái số mà.
Thứ nhất là cái số vốn đã góp, thứ hai là.
Cái số tiền gửi ở đấy. Thế thì làm sao mà mất đi đâu được?
Thế nhưng trên thực tế tôi thấy.
Rằng vẫn có những cái quỹ cho vay các công ty.
Hàng chục tỷ thì tôi nghĩ rằng.
Chắc chắn là cho vay sai.
Và đặc biệt là cái quy mô nó chỉ có.
Dăm bảy người thế này thì nếu như.
Lãnh đạo nếu như một vài.
Người, một vài bộ phận nào đấy mà.
Người ta lợi dụng thì không có.
Cái sự kiểm soát, không có.
Cái hệ thống công nghệ, không có cái.
Quản trị, giám sát, kiểm soát kịp thời.
Cho nên là về đáng ngại.
Rất là chặt, rất là khó. Nhưng.
Trên thực tế kiểm soát thế nào?
Khi vi phạm xảy ra có phát hiện.
Kịp thời hay không và có để.
Cái vi phạm mới xảy ra hay không thì đối với.
Tín dụng thì gần như rất khó.
Phụ thuộc vào.
Và nội bộ của họ.
Phụ thuộc vào đạo đức, phụ thuộc vào cái.
Những cái người trực tiếp làm đấy chứ còn đâu.
Cái hệ thống bên ngoài và.
Cái hệ thống công nghệ thì rất khó.
Để có thể can thiệp, có thể là.
Chẳng hạn như là các quỹ bây giờ tôi được biết.
Rằng cũng có những cái hệ thống.
Công nghệ giao dịch.
Theo dõi quản lý tự động.
Thế nhưng rất nhiều nơi.
Lại can thiệp được chứ không như ngân hàng.
Một là không can thiệp được, hai là.
Có can thiệp thì nó lưu vết khó để.
Có thể là xóa dấu vết được.
Thế nhưng cái công nghệ của quỹ.
Thì nó rất là rẻ, mua chỉ có.
Vài chục triệu thay vì ngân hàng.
Thì có khi vài chục triệu đô thì đây có vài chục triệu đồng.
Đương nhiên là nó khó.
Thì cái vai trò của cơ quan quản lý.
Là phải nối mạng thế nào, là phải yêu cầu.
Phải giám sát, phải đặt ra quy trình thế nào.
Thì mới hạn chế được những cái rủi ro.
Chứ nếu không cứ phát triển ra.
Thì nó sẽ có nhiều cái tiềm ẩn.
Tôi xin chia sẻ một chút.
Về cái khía cạnh mà ông Đức vừa nói.
Và bản thân tôi cũng đề cập đến.
Đúng là hành lang pháp lý.
Trong kinh doanh tiền tệ nói chung.
Hoạt động ngân hàng nói chung.
Và quỹ tín dụng nói riêng ấy.
Thì nếu nhìn vào luật.
Văn bản dưới luật, nghị định.
Thông tư, quyết định, vân vân.
Thì rõ ràng khá đầy đủ.
Và nói là chặt.
Thì tôi cũng cho là rất chặt.
Nhưng mà nếu nói ở một khía cạnh nhất định.
Thì người ta cũng lại rất có điều kiện để lách.
Mình phải quan tâm.
Khía cạnh này.
Và ở Việt Nam nó có tình trạng không phải chỉ quỹ tín dụng nhân dân.
Mà ngay đến ngân hàng thế, đến doanh nghiệp cũng thế.
Cái tính tự.
Tuân thủ thì nó chưa cao.
Tức là người ta đáng nhẽ người ta phải.
Coi cái việc là tự tuân thủ pháp luật.
Tự tuân thủ các quy định.
Cái hành lang pháp lý của các cơ quan.
Quản lý đưa ra đấy là cái điều.
Tất yếu để anh tự hoàn thiện.
Anh hoạt động nó ổn định và vươn lên.
Và ở góc độ ngược lại thì.
Luật sư Trương Thanh Đức nhìn nhận như thế nào?
Về những cái tác động, những cái hiệu ứng.
Ngược từ những cái việc.
Những cái vụ việc mà chúng ta đang thấy là.
Đóng băng các cái quỹ tín dụng như vậy.
Mặc dù chúng ta cũng thấy là về mặt quy mô.
Và cái quy mô về mặt tín dụng.
Thì không phải là quá nhiều so với các cái mô hình khác.
Đáng lẽ ra thì.
Cái mô hình của quỹ tín dụng thì nó phải là.
Rất là an toàn vì nó nhỏ.
Vì nó rất là.
Hạn chế ở trong những cái hoạt động.
Ngân hàng được làm.
Tất cả các thứ. Còn quỹ tín dụng thì.
Chỉ được mỗi cho vay chứ không được cấp bất cứ.
Cái tín dụng nào khác hay thanh toán hoàn toàn là không được.
Chỉ có gửi giống như là.
Gửi tiết kiệm và cho vay.
Và những cái món rất là nhỏ lẻ, rất là đơn giản.
Rồi với những cái đặc điểm mà nắm.
Rất rõ khách hàng, rất rõ thị trường.
Rất rõ địa bàn như thế.
Thế nhưng đúng là tất cả câu chuyện.
Nó nằm ở con người hết.
Một cái tổ chức của quỹ tín dụng.
Thì phải thực hiện ít nhất là ba luật.
Luật các tổ chức tín dụng.
Luật hợp tác xã.
Vào nhiều cái.
Giống như là cái luật doanh nghiệp.
Mặc dù nó không phải là doanh nghiệp.
Cũng có hội đồng quản trị, có giám đốc.
Phó giám đốc, có ban kiểm soát, ban bệ.
Cơ chế rất đầy đủ.
Cũng có đại hội thành viên.
Nhưng quan trọng nhất là những cái con người đấy.
Nếu như người ta vi phạm.
Mà lại một cái nhóm người.
Chỉ có mấy người như thế mà.
Bao che cho nhau, làm ngơ cho nhau.
Thì ở bên ngoài có thể nói là gần như không phát hiện được.
Thì tôi thấy là cái rủi ro nó.
Cái chỗ là người ta.
Nhận tiền vào xong đó là.
Không đưa trong sổ sách, nhận tiền vào.
Sau đó người ta biển thủ, người ta rút ra.
Cái cơ quan nào giám sát.
Kịp thời, kiểm tra được kịp thời.
Chẳng hạn như cái quỹ tín dụng.
Nhân dân Thọ Sương ở Bắc Giang vừa rồi.
Thì giám đốc đi mua.
Cái thẻ tiết kiệm của.
Công ty in vật tư ngân hàng.
Hai lô, một cái lô thì phát cho khách hàng.
Bình thường. Thế còn cái lô thứ hai.
Hoàn toàn là thẻ thật.
Người gửi thì chỉ biết rằng là.
Gửi tiền vào, cầm cái thẻ tiết kiệm.
Đóng dấu ký tên tất cả mọi thứ như thật hết.
Nhưng cuối cùng vụ việc vỡ nở ra.
Mất mấy chục tỷ thì hóa ra là.
Cái sổ này thì người ta đưa vào.
Trong sổ sách đưa vào trong quỹ, sổ khác thì không.
Và dẫn đến cái hậu quả là.
Người dân bất oan, cùng làm cái động tác như nhau.
Đặc điểm tính chất giao dịch như nhau.
Thì may thì vớ phải cái.
Được ở trong quỹ là quỹ sẽ phải đền.
Rồi sẽ bảo hiểm tiền gửi. Còn nếu mà.
Rủi thì sẽ đi đòi.
Phía cá nhân mà đòi cá nhân trong những trường hợp này.
Thì gần như là mất trắng.
Thì tôi nghĩ rằng là văn bản.
Mới là hình thức, mới là.
Đủ lễ bộ thôi, còn đúng nó không thực chất.
Đúng nó không hiệu quả, nó không.
Khả thi thì chúng ta.
Cần phải ngoài cái quy định chúng ta.
Tìm những cái giải pháp khác để quản lý.
Chứ nếu mà chỉ dựa vào cái hệ thống văn bản như thế này.
Thì tôi cũng cảm giác là rất nguy hiểm.
Có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Và theo các chuyên gia phân tích thì dù quy mô nhỏ.
Chỉ khoảng dưới 5% quy mô hệ thống tín dụng.
Của cả nước thì hệ thống quỹ tín dụng.
Nhân dân vẫn có sức ảnh hưởng không thể xem thường.
Khi liên quan tới đời sống của hàng triệu người dân.
Ở các khu vực nông thôn. Chính bởi vậy thì việc.
Khơi thông và nắn lại dòng chảy của.
Hoạt động này theo hướng nâng cao tính an toàn và hiệu quả.
Cũng đang được đặt ra bức thiết.
Và sau đây sẽ là một số ý kiến về vấn đề này.
Quỹ tín dụng nhân dân được thành lập ra.
Để thực hiện việc thu hút tiền gửi.
Và cho vay đối với mọi đối tượng.
Có nhu cầu kèm theo nhu cầu.
Thế chấp tài sản. Quỹ hoạt động.
Dưới sự bảo trợ của ngân hàng nhà nước.
Lãi suất tiền gửi và cho vay thường.
Là linh hoạt. Thành viên của quỹ.
Là các cá nhân, các pháp nhân.
Thực chất là của quỹ, là cùng.
Góp vốn để kinh doanh tiền tệ.
Đây thể hiện chủ trương của Đảng và.
Nhà nước về phát triển kinh tế xã hội.
Trên địa bàn nông nghiệp nông thôn.
Là một loại hình tổ chức tín dụng.
Nên trong quá trình hoạt động, quỹ.
Tín dụng nhân dân cũng sẽ gặp phải.
Những rủi ro phổ biến của một.
Tổ chức tín dụng như rủi ro.
Thanh toán, rủi ro tín dụng.
Rủi ro lãi suất, rủi ro đạo đức.
Tài sản. Tuy nhiên, so với.
Các loại hình tổ chức tín dụng khác.
Quỹ tín dụng nhân dân thường xuyên.
Phải đối mặt với nhiều rủi ro, đổ vỡ hơn.
Bởi những đặc thù riêng biệt của hệ thống này.
Đó là Quỹ tín dụng nhân dân.
Hoạt động chủ yếu là huy động.
Vốn để cho vay đối với các thành viên.
Ở các khu vực nông nghiệp nông thôn.
Là nơi mặt bằng kinh tế.
Trình độ còn thấp, sản xuất kinh doanh.
Chứa đựng nhiều rủi ro do phụ thuộc.
Nhiều vào yếu tố khách quan như.
Thời vụ, thiên tai, giá cả.
Trong khi đó, quy mô hoạt động, năng lực.
Tài chính của các quỹ tín dụng nhân dân.
Thường nhỏ bé, trình độ quản lý.
Nhận thức của đội ngũ cán bộ.
Và nhân viên còn hạn chế, bất cập.
Cơ sở vật chất nhìn chung còn nghèo nàn.
Thiếu đồng bộ, khó bảo đảm.
Các điều kiện về an toàn kho quỹ.
Giao thông liên lạc không thuận lợi.
Gây khó khăn cho hoạt động.
Quỹ tín dụng nhân dân không được một số lợi thế.
Như các ngân hàng thương mại.
Đó là được tham gia thị trường vốn.
Thị trường liên ngân hàng được Ngân hàng Nhà nước.
Cho vay tái cấp vốn.
Các quỹ tín dụng nhân dân là các pháp nhân.
Độc lập về kinh tế, hoạt động riêng lẻ.
Trên địa bàn nhiều vùng khác nhau.
Nhưng lại có cùng một tên gọi.
Chung một biểu tượng, mô hình tổ chức.
Và phương thức hoạt động kinh doanh.
Đồng thời khả năng miễn dịch, tự bảo vệ.
Của mỗi quỹ tín dụng nhân dân còn rất hạn chế.
Vì vậy, khi một quỹ tín dụng nhân dân.
Gặp khó khăn thì khả năng lây lan.
Sang các quỹ tín dụng nhân dân khác.
Trong hệ thống là rất cao.
Thời gian qua, do mô hình tổ chức hai cấp.
Quỹ tín dụng nhân dân trung ương.
Và quỹ tín dụng nhân dân cơ sở.
Hoạt động tương đối độc lập.
Nên vai trò là một tổ chức đại diện.
Của quỹ trung ương bị hạn chế.
Việc hình thành và ra đời Hiệp hội.
Quỹ tín dụng nhân dân là một bước quan trọng.
Nhằm xác lập một cơ chế đại diện hữu hiệu.
Cực hơn của hệ thống này. Vâng, thưa hai vị khách mời, ở phần đầu chúng ta cũng đã nói về những cái bất cập, những cái lỗ hổng và những cái rủi ro của hoạt động mô hình của hoạt động quỹ tín dụng nhân dân. Quỹ tín dụng nhân dân thì trong 5 năm trở lại đây thì chúng ta cũng đã thấy là có một cái bước tiến, đó là cái việc chuyển đổi cái mô hình quỹ tín dụng nhân dân trung ương thành cái
Ngân hàng hợp tác xã năm 2013 và đồng thời với đó.
Áp dụng các cái luật.
Như là luật các tổ chức tín dụng.
Hay là luật hợp tác xã.
Vậy thì những cái mô hình hay là.
Những cái hành lang pháp lý này.
Đã có cái sự thể hiện.
Và cái tính liên kết như thế nào?
Giữa trung ương.
Cơ sở và địa phương.
Thưa tiến sĩ Nguyễn Thị Mùi.
Tôi nghĩ là cái việc chuyển đổi.
Quỹ tín dụng nhân dân Trung ương.
Thành Ngân hàng Hợp tác xã Việt Nam ấy.
Thì đây cũng là cái hướng chuyển đổi tất yếu.
Để hoạt động nó.
Có cái tính chất bao trùm hơn.
Và ở một chừng mực nhất định theo luật.
Thì nó hiệu quả hơn.
Và nó có cái.
Phạm vi của nó cũng rộng hơn.
Ở một khía cạnh nhất định. Thế thì.
Ở trung ương thì nó có.
Ngân hàng Hợp tác xã Việt Nam.
Một số tỉnh thì cũng có.
Cái ngân hàng hợp tác xã chi nhánh.
Còn cái ở các cái địa phương, các cái địa bàn.
Thì nó vẫn đang tồn tại.
Quỹ tín dụng nhân dân.
Và cái quỹ tín dụng nhân dân thì.
Cũng được phát triển rất là mạnh.
Và như vừa rồi thống kê.
Thì có khoảng 1.100.
Quỹ tín dụng nhân dân.
Mối quan hệ giữa quỹ tín dụng nhân dân.
Với lại ngân hàng hợp tác xã.
Thì tôi nghĩ là ở một chừng mực nhất định.
Nó không thực sự chặt chẽ.
Như là mối quan hệ giữa.
Ngân hàng Thương mại Trung ương.
Tức là hội sở chính của nó.
Với lại các chi nhánh của nó ở.
Trong phạm vi toàn quốc, ví dụ như ngân hàng nông nghiệp chẳng hạn.
Nó có khoảng 2.000 chi nhánh.
Và phòng giao dịch trong phạm vi toàn quốc.
Như là cái mối quan hệ của nó.
Từ cái chi nhánh ở cấp huyện.
Hoặc là liên xã.
Với đến chi nhánh tỉnh.
Rồi lại tỉnh lại trực thuộc trung ương.
Thì cái mối quan hệ nó chặt chẽ hơn.
Còn đối với quỹ tín dụng nhân dân.
Thì ở một chừng mực nhất định thì.
Tôi cảm nhận thấy là cái mức độ của nó là lỏng lẻo.
Mặc dù là trong luật các tổ chức tín dụng.
Mà đặc biệt là cái luật.
Tổ chức tín dụng sửa đổi năm 2017.
Có hiệu lực năm 2018.
Thì cũng có những cái điều quy định về cái.
Hoạt động của quỹ tín dụng nhân dân.
Gần đây thì cũng có một cái.
Là thông tư 09 năm 2000.
Có hiệu lực.
Từ tháng 6 năm 2018.
Quy định về cái mạng lưới.
Hoạt động quỹ tín dụng nhân dân.
Quy định rất là rõ những vấn đề này.
Nhưng mà theo suy nghĩ tôi thì đọc.
Ở một chừng mực nhất định thì nó khác với lại cái.
Cơ cấu tổ chức của ngân hàng thương mại.
Cấp trung ương, cấp chi nhánh của nó.
Nó ở một chừng mực nhất định.
Nó quan hệ rất chặt chẽ.
Còn ở đây thì cái thể hiện cái mối quan hệ.
Thì cũng thấy được ở một cái khía cạnh.
Là khi quỹ tín dụng nhân dân.
Có những biểu hiện thiếu khả năng thanh toán.
Thì cũng được là.
Tiếp vốn hỗ trợ.
Để đảm bảo cái nhu cầu thanh toán này.
Nó cũng không phải chỉ có vay ở.
Ngân hàng hợp tác xã.
Mà cũng có thể là vay ở các cái.
Quỹ tín dụng nhân dân khác.
Nhưng mà nhìn chung với cái mối quan hệ với cấp trên của nó là như vậy.
Vâng, cái sự liên kết.
Tạm gọi là lỏng lẻo.
Tự tung tự tác như vậy.
Thì có phải là một cái rủi ro rất lớn đối với cái việc giám sát?
Cái hiệu quả hoạt động của các quỹ không?
Có thể nói là cái.
Ngân hàng thì nó có tính hệ thống.
Thế còn quỹ tín dụng thì hoàn toàn là không.
Là rời rạc, ai biết người đấy thôi.
Cái quỹ tín dụng trung ương.
Chuyển thành ngân hàng hợp tác xã thì.
Tôi nghĩ rằng.
Cái phần mà để kinh doanh ấy là phụ thôi.
Không cần thiết phải thành lập.
Cái ngân hàng để kinh doanh cái việc đấy.
Mà chủ yếu chức năng phải là tập trung.
Để hỗ trợ, để phát triển cái hệ thống quỹ tín dụng.
Thế thì bây giờ.
Nó là các pháp nhân độc lập.
Cho nên không can thiệp.
Không chi phối gì được. Rất khó.
Nó khác với lại cả một hệ thống hàng trăm.
hàng nghìn chi nhánh của ngân hàng đấy là một pháp nhân
Cho nên tất cả là theo quy trình quy chế.
Theo chỉ đạo là giám sát.
Từ trên xuống dưới. Thế còn.
Ở đây thì luật quy định đấy là các công ty khác nhau.
Pháp nhân khác nhau.
Quỹ tín dụng là chỉ vì.
Quy định thì phải thực hiện như thế chứ còn đâu.
Nó không phải là tất yếu.
Cái quan hệ hữu cơ thứ nhất là.
Muốn thanh toán là phải thanh toán qua.
Ngân hàng hợp tác thì ở dưới đưa lên.
Thứ hai là tiền thừa thì gửi.
Ngân hàng hợp tác thay vì các ngân hàng khác gửi đâu cũng được.
Thì đây phải mang về ngân hàng hợp tác.
Thứ ba nữa là tương trợ hỗ trợ nhau.
Về thanh khoản, về bảo hiểm, bảo toàn tiền gửi.
Tôi nghĩ rằng là cái chức năng.
Cái kiểm soát về an toàn.
Về nghiệp vụ không thấy có.
Thì cái điều đấy là cái thiếu hụt nhất.
Cái khó nhất của các quỹ tín dụng.
Vâng, với rất nhiều những cái rủi ro như vậy.
Thì nhiều người cũng đặt ra một cái câu hỏi tiếp theo là.
Sẽ ứng xử và.
Xử lý như thế nào đối với các.
Cái quỹ mà gặp.
Sự bất ổn về thanh khoản cũng.
Thậm chí là bị đổ vỡ.
Các cái cơ chế sáp nhập hay là tái cơ cấu sẽ.
Cũng đã được đưa ra.
Vậy thì cái việc ứng xử này sẽ được thực hiện.
Theo các cái hướng như thế nào?
Thưa luật sư.
Cái việc mà xử lý khi đổ vỡ.
Thì nó quay trở về là cái quy định chung.
Xử lý đối với các tổ chức tín dụng.
Và đối với doanh nghiệp.
Nếu như mà kiểm soát đặc biệt, giám sát đặc biệt.
Mà không khôi phục được.
Không chi trả được thì sẽ phải dẫn đến.
Câu chuyện là phá sản.
Thế nhưng cái quan trọng nhất là.
Đấy là để giải quyết vấn đề pháp lý thôi.
Còn cái hậu quả.
Cái số tổn thất về uy tín.
Về tiền nong, đặc biệt là đối với.
Bà con nông dân nông thôn.
Những cái người mà có một chút tiền thôi.
Gửi gắm toàn bộ vào đấy rồi.
Mất thì đúng là mất hết.
Không nhiều nhưng nó lại nặng nề hơn.
Đối với cái hậu quả.
Khi mà xảy ra đối với ngân hàng.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Khác với lại các ngân hàng.
Là những khách hàng.
Ngân hàng đều là chuyên nghiệp cả.
Đều là người có hiểu biết.
Đều là thành thạo giao dịch cả.
Còn đối với quỹ tín dụng.
Thì cả hai bên đều hạn chế.
Thì cái vai trò của nhà nước, vai trò quản lý.
Của ngân hàng hợp tác rồi.
Của những cái mô hình, của những cái cơ chế quản lý.
Mà chúng ta cần phải tiếp tục bổ sung.
Trong luật quy định mà tôi cũng.
Xem xét rất là kỹ ở các nước thế.
Bảo hiểm tiền gửi không thể nhảy vào.
Can thiệp trong trường hợp mà anh.
Lại là tước đoạt tiền.
Của người dân, anh lại chiếm đoạt nó.
Làm việc riêng, anh lại làm này khác.
Thì bảo hiểm tiền gửi ta không vào.
Hệ thống an toàn tài chính quốc gia không thể nhảy vào.
Trong những trường hợp như vậy.
Do đó là điều đầu tiên hiện nay tôi nghĩ là.
Phải rà soát lại tất cả những người đứng đầu.
Của trên 1.000 quỹ tín dụng.
Quỹ gọi là.
Quỹ tín dụng nhân dân ấy.
Để làm sao rà soát và phải mạnh dạn.
Thanh lọc những người đứng đầu đó.
Để làm sao từng bước lấy lại.
Niềm tin của người dân, thậm chí là cả.
Ban điều hành, đấy là việc thứ nhất.
Cái việc tiếp theo thứ hai thì tôi cũng nghĩ rồi.
Bởi vì cái tổ chức này.
Thì nó chủ yếu là huy động.
Tiền của những bà con có ít.
Góp vào để trên cơ sở có điều kiện.
Để vay từ đây. Và vì thế mà.
Rất cần cái vai trò quản lý.
Của cơ quan quản lý.
Từ cái cấp cơ sở liên quan nó.
Cấp phép cho nó hoạt động ở cấp cơ sở.
Ví dụ chi nhánh ngân hàng nhà nước rồi.
Cục Thanh tra Giám sát An toàn.
Của ngân hàng nhà nước trung ương.
Mà đặt ở các khu vực đấy.
Vai trò của ông này rất là quan trọng.
Và bên cạnh đó thì cũng không thể bỏ qua.
Cái cấp chính quyền địa phương.
Bởi vì anh địa phương gắn nó.
Đôi khi anh còn lại can thiệp chi phối vào đó.
Thì tôi nghĩ là đấy là phải thực sự quan tâm.
Đi đôi với lại hoàn thiện.
Các cái hành lang pháp lý và nó có tính.
Thực tiễn, nó có tính thực thi.
Chứ không phải mình quy định một cái chung chung.
Về đối với lại người đứng đầu thì.
Như thế này như thế này tôi cũng đọc rất là kỹ.
Những cái điều trong luật tổ chức tín dụng.
Sửa đổi năm 2017 thì.
Cho dù nó đã có những cái bước tiến mới.
Và cũng đưa ra những vấn đề xử lý.
Các tổ chức tín dụng yếu kém, trong đó có.
Quỹ tín dụng nhân dân, nhưng mà ở một chừng mực nhất định.
Thì làm sao nó có tính đột phá.
Để từng bước mình.
Nâng cái tầm của cái quỹ tín dụng.
Nhân dân này và để làm sao.
Nó phát huy được.
Cái vai trò để hỗ trợ vốn.
Cho người dân để từng bước ngăn chặn.
Cái tín dụng nặng lãi.
Cái tín dụng chợ đen mà nhiều người không tiếp.
Cận được vốn của ông ngân hàng mà cứ phải chạy.
Chợ đen mà báo chí không có ngày nào.
Không đề cập khía cạnh đó thì tôi nghĩ đấy là.
Những vấn đề rất là cốt lõi cái việc.
Đầu tiên đó là vai trò.
Của ngân hàng hợp tác xã.
Tiếp vốn cho vay.
Để tạo điều kiện.
Cho vấn đề chi trả này, đấy là một cách.
Cách thứ hai nữa, không phải.
Độc cái hợp tác xã này, cái ngân hàng hợp tác xã này.
Cách thứ hai là tham gia của bảo hiểm.
Tiền gửi vào đến đâu.
Ví dụ như là mình bảo rằng là bây giờ.
Có cái ông gia đình, tổng thể gia đình.
Gửi vào chỗ Đồng Nai là 5 tỷ.
Và bây giờ nếu bảo hiểm tiền gửi vào tham gia.
Chỉ có 75 triệu thôi. Thì ở một chừng mực.
Nhất định tham gia đến đâu để trên.
Cơ sở đó từng bước lấy lại niềm tin.
Của những người dân.
Tôi tạm dùng là những người dân mà.
Có những khoản rất ít ỏi này ta gửi vào.
Để cho cái tổ chức tín dụng mà.
Dưới hình thức quỹ tín dụng nhân dân ở các địa phương.
Khác nó yên tâm hoạt động thì đấy là.
Vấn đề rất cần thiết. Do đó để làm được.
Vấn đề đấy thì rất cần có một cái.
Văn bản nó mang tính chất đặc thù.
Của quỹ tín dụng nhân dân.
Đã là nhà nước.
Thừa nhận cái mô hình đấy và.
Nó vì mục tiêu rất lớn.
Kinh tế xã hội vân vân.
Thì cần phải đặt ra cái nguyên tắc.
Cái luật lệ từ bảo hiểm.
Đến cái kiểm soát thế nào đấy để đảm bảo.
Là gì? Cũng phá sản nhưng phá sản.
Chỉ mất tiền của cổ đông, chỉ mất tiền của thành viên.
Chứ không thể mất tiền của người gửi.
Của người dân, mất tiền tiết kiệm thì đấy mới.
Là cái khác biệt mà cái đòi hỏi cái yêu cầu.
Đối với pháp luật, đối với nhà nước. Chứ còn nếu.
Cứ phá sản như doanh nghiệp khác thì chẳng còn gì để nói nữa.
Và lúc ấy lòng tin nó mất hết thì.
Nền kinh tế.
không phải ngành ngân hàng mà cả nền kinh tế
Cả nhà nước cũng sẽ thiệt hại.
Vô cùng khủng khiếp.
Cần có những cái cơ chế quy định.
Đặc thù, đặc biệt là đối với.
Lĩnh vực tín dụng vi mô.
Như là quỹ tín dụng nhân dân.
Và như phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thị Mùi nói rằng.
Là cần phải có cái sự sàng lọc.
Rõ ràng là sắp xếp lại, sàng lọc lại.
Trong cái bối cảnh mà cái sự phát triển.
Rất là mở rộng về.
Quy mô và số lượng hiện nay của.
Quỹ tín dụng nhân dân là dường như là chưa.
Đáp ứng kịp với cái sự nhu cầu của.
Cái sự đòi hỏi về.
Nâng cao cái chất lượng cũng như là kỹ thuật.
Về nghiệp vụ ngân hàng.
Trong cái lĩnh vực đặc thù này. Thưa quý vị.
Hoạt động liên quan tới tiền tệ thì luôn là một ngành.
Nhiều rủi ro tiềm ẩn. Với những gì mà chúng ta đã bàn.
trong chương trình hôm nay thì thực sự hoạt động của các quỹ
tiến dụng nhân dân cũng không phải là ngoại lệ
Sự cố ở Quỹ tín dụng nhân dân Thái Bình.
Đồng Nai hay Thanh Hóa vừa qua là những.
Minh chứng cho thấy hệ thống quỹ cần được.
Chấn chỉnh, gia cố bằng cả những hành lang pháp lý.
Chặt chẽ và ý thức tham gia giám sát của chính.
Người dân. Đến đây thì chương trình.
Thương trường và Pháp luật tuần này cũng xin được khép lại.
Một lần nữa chúng tôi xin được cảm ơn hai vị khách.
Mời đã dành thời gian có những chia sẻ.
Phân tích khách quan, thẳng thắn, hữu ích.
Với chương trình chúng tôi hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.